Theo điều chỉnh của Liên Bộ Công Thương Tài chính, từ 15 giờ chiều nay, mỗi lít xăng tăng 840 đến 1.110 đồng.
Trong khi mặt hàng dầu tăng 680 đến 960 đồng một lít, kg, trừ dầu diesel hạ 90 đồng một lít.
Cụ thể, giá RON 953 tăng lên 23.860 đồng một lít, E5 RON 92 là 22.710 đồng một lít.
Các mặt hàng dầu cũng tăng, trừ dầu diesel giảm 90 đồng về con số 24.980 đồng một lít.
Dầu hỏa có mức giá mới là 24.740 đồng một lít, dầu ma rút là 14.760 đồng một kg.